Ngày hôm nay, Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo tại thủ đô Bắc Kinh.
Cuộc hội đàm này diễn ra khi bà Raimondo có chuyến thăm Trung Quốc kéo dài 4 ngày, từ ngày 27 cho đến ngày 30 tháng 8.
Nhằm thúc đẩy quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Tại cuộc hội đàm, Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào bày tỏ hài lòng khi tham gia đối thoại và phối hợp với người đồng cấp Mỹ trong lĩnh vực kinh tế và thương mại.
Về phần mình, Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo cho biết, quan hệ kinh tế mang tính ổn định giữa Mỹ và Trung Quốc có ý nghĩa rất quan trọng.
Theo bà Raimondo, cả thế giới hy vọng Mỹ và Trung Quốc sẽ có mối quan hệ kinh tế ổn định.
Bà dẫn số liệu trao đổi thương mại song phương của hai nước hàng năm đạt hơn 700 tỷ đô la Mỹ.
Bộ trưởng Thương mại Mỹ cũng đề cập đến việc hai nước đã phối hợp với nhau trong mùa hè này để thiết lập các cơ chế trao đổi thông tin và các nhóm công tác.
Giúp đảm bảo sự can dự mang tính nhất quán hơn nữa trong quan hệ hai nước.
Chuyến công du của Bộ trưởng Raimondo là hoạt động mới nhất trong hàng loạt chuyến thăm cấp cao của giới chức Mỹ đến Trung Quốc trong những tháng gần đây.